Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục ngày thứ ba xét xử phúc thẩm vụ án buôn lậu, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức xảy ra tại công ty VN Pharma.
Theo dự kiến, sáng nay tòa sẽ tuyên án. Tuy nhiên, khi bắt đầu phiên xử, chủ tọa tuyên bố đây là vụ án rất phức tạp, còn nhiều nội dung cần làm rõ nên phiên tòa sẽ quay lại phần xét hỏi.
Hội đồng xét xử tiếp tục xét hỏi bị cáo Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty VN Phạc Ma về số tiền 7,5 tỷ được cho rằng chi hoa hồng cho các bác sĩ.
Bị cáo Hùng phủ nhận và khai đây là số tiền tăng giá thuốc dùng để sử dụng chi cho hoạt động bán hàng, không chi cho bác sĩ.
Trong khi đó, bị cáo Ngô Anh Quốc, nguyên Phó Tổng Giám đốc công ty VN Phạc Ma, người đã khai với cơ quan điều tra là 7,5 tỷ là số tiền chi hoa hồng cho các bác sĩ.
Khi bị xét hỏi lại khẳng định tại tòa số tiền này chi cho các nhân.
Viên bán hàng để bán hàng cho công ty.
Chủ tọa phiên tòa cho rằng lời khai này của các bị cáo đã mâu thuẫn với lời khai trước đó trong hồ sơ, đề nghị viện kiểm sát lưu ý làm rõ.
Trước đó tại phiên tòa, Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Thành phố Hồ Chí Minh kháng nghị toàn bộ nội dung vụ án với nội dung đề nghị hủy án sơ thẩm.
Điều tra làm rõ lại tội danh của Nguyễn Minh Hùng là buôn lậu hay tội buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh.
Làm rõ tiền các bị cáo chi hoa hồng cho các bác sĩ tại bệnh viện.
Có dấu hiệu bỏ lọt tội làm giả giấy tờ, tài liệu của Hùng và đồng phạm.